Nông nghiệp sinh thái, nông thôn hiện đại, nông dân văn minh. Nghị quyết số 19 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn đã khẳng định vai trò, vị trí, mối quan hệ gắn bó của ba yếu tố nhằm xây dựng một nền nông nghiệp bền vững, hiện đại và phát triển. Với phương châm lấy người nông dân là trung tâm, phát triển nền nông nghiệp là nền tảng và phát triển nông thôn làm động lực. Để làm được điều này thì giải pháp tiếp tục lan tỏa sâu sắc và cụ thể hơn.
nông nghiệp sinh thái nông dân văn minh
Nông thôn để thích ứng với cái sự thay đổi thì Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn chú trọng hơn cái sự sáng tạo của các địa phương cho những chương trình đó. Việc phát triển tư duy làm kinh tế nông nghiệp cho nông dân một cách bài bản theo hướng hiện đại là vô cùng cần thiết, đáp ứng nhu cầu xã hội ngày càng cao, có thể xem là chìa khóa cho sự phát triển kinh tế bền.
Nếu như tư duy sản xuất nông nghiệp hướng đến mục tiêu gia tăng năng suất và sản lượng sản phẩm, người sản xuất không chú trọng đến nhu cầu thị trường, chỉ sản xuất thứ mình có chứ không sản xuất thứ thị trường cần.
Do đó hàng hóa không thể bán được giá cao, chưa chú trọng đến chất lượng và sự an toàn của sản phẩm, không chú ý đến xây dựng nhãn hiệu hàng hóa, truy xuất nguồn gốc.
Thì tư duy kinh tế nông nghiệp giúp người nông dân nhận thức được không thể quay lại con đường sản xuất nông nghiệp thông thường mà phải làm sao để tạo ra giá trị gia tăng theo xu thế kinh tế nông nghiệp, tức là phải làm ra những sản phẩm thị trường yêu cầu, từ chỗ chỉ bán cái mình có sang bán cái thị trường cần, nâng cao giá trị trên cùng một diện tích canh tác.
Làm ra nông sản, chờ đợi thương lái đến mua. Bây giờ nhiều nông dân đã không còn chấp nhận như thế.
Không dừng ở việc canh tác, nhiều nông dân ở Bắc Ninh đã lấn sang.
Mở tour du lịch canh nông phục vụ du khách tham quan trải nghiệm trên chính khu vườn của mình.
Và lợi ích kép đã mang lại, du khách thì có thể có điểm đến trải nghiệm thú vị, còn nhà vườn có cơ hội giới thiệu và trực tiếp bán nông sản với khách hàng.
Du lịch trải nghiệm này thì nó có hiệu quả hơn, nên là về tiêu thụ sản phẩm thì nó rất chi là nhanh và cái quảng bá sản phẩm giới thiệu đến người tiêu dùng nó là rất nhanh nhất.
Những năm trước chỉ có tiêu thụ.
Qua hình thức là giao cho các cửa hàng thực phẩm sạch và bán online thì hiện năm vừa rồi thì đã thêm cái dịch vụ mọi người phải trải nghiệm.
Thì là thu hút rất nhiều khách hàng, mọi người cũng rất chi là tò mò để muốn xem là thưởng thức cái trái trực tiếp cắt tại vườn.
Hiện tại, khoảng gần 20 điểm du lịch canh nông đã được hình thành, thì nhiều nhà vườn khác tại Bắc Ninh cũng bắt đầu chuyển hướng không chỉ canh tác.
Mặc dù không phải là điểm du lịch quen thuộc hay cũng chẳng nằm ở vị trí đắc địa, thế nhưng thời gian gần đây, khu nhà màng trồng nho hạ đen theo phương pháp hữu cơ của gia đình anh Nguyễn Đắc Thành ở thôn Ngâm Mạc, xã Lãng Ngâm, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh luôn được nhiều khách đến tham quan trải nghiệm.
Với những chùm nho có màu tím bắt mắt, ăn giòn và có vị ngọt. Tận mắt nhìn thấy nho được trồng như thế nào, có an toàn hay không và tự tay hái những chùm nho thưởng thức ngay tại vườn.
Cảm giác khi đi giữa khu vườn hẳn không dễ tìm thấy ở những điểm du lịch khác. Vì thế cũng dễ hiểu, một buổi tham quan trải nghiệm ở những trang trại này nhiều du khách vẫn cho là ít.
Đến là được trải nghiệm những cái mô hình nông nghiệp sinh thái, nông nghiệp hữu cơ và đồng thời là được biết đến cái quy trình chăm sóc, chăm bón đảm bảo cho ra cái sản phẩm tốt. Chính vì vậy mà tôi đến đây để lựa chọn, để mình tìm hiểu, học hỏi thêm nhiều về cái mô hình hữu cơ để trải nghiệm sinh thái. Đối với cái nhà vườn của anh Nguyễn Đức Thành này, chúng tôi lại được thưởng thức những cái sản phẩm mà đảm bảo tiêu chuẩn, đảm bảo yên tâm đối với chính bản thân mình và đối với người tiêu dùng.
Nhìn vào thành công của nông trại cây ăn quả hữu cơ có giá trị hàng trăm triệu đồng này, ít người có thể tưởng tượng rằng nó được dựng lên bởi những người nông dân lam lũ từng phải thay đổi không ít loại cây trồng.
Thế nhưng thu nhập mang lại cũng chẳng là bao.
May mắn đến với anh Thành khi được tiếp cận một số mô hình sản xuất nông nghiệp tiên tiến, rồi nhận ra mình hoàn toàn có thể áp dụng mô hình này để phát triển kinh tế nông nghiệp trên chính mảnh đất quê hương.
Anh Thành đầu tư khu vườn trồng nho trong nhà màng, có diện tích rộng 2.000 m2, canh tác theo hướng cho sản phẩm an toàn và giới thiệu sản phẩm ấy đến với khách hàng.
Đầu tiên qua mạng xã hội, sau đó là giới thiệu trực tiếp cho thực khách.
Trang trại đón khách tham quan miễn phí, dù rằng việc thường xuyên đón khách tham quan như thế này sẽ.
Có ảnh hưởng đến việc canh tác, nhưng bù lại nhiều người đã biết rõ được chất lượng nông sản ở mức nào bởi có tận mắt chứng kiến các khâu sản xuất, khách hàng mới yên tâm mua để sử dụng. Trong.
Tương lai thì đối với một nền nông nghiệp mang tính chất bền vững muốn phát triển được thì phải là cái du lịch phải có sự đầu tư và phải hướng đến một cái nền nông nghiệp là du lịch trải nghiệm, kết hợp với như vậy là tham quan, thế rồi kết hợp với theo một cái chuỗi thì người nông dân mới phát triển được.
Tập trung dụng đất quy mô lớn, áp dụng công nghệ hiện đại, phương thức sản xuất mới là hướng đi tất yếu trong xu thế phát triển của nền nông nghiệp hiện đại.
Trong điều kiện hiện nay, khi diện tích đất nông nghiệp ngày càng thu hẹp do phục vụ phát triển công nghiệp và đô thị.
Vì vậy, để bảo đảm ổn định đời sống, sản xuất của người dân, thì việc lựa chọn phát triển nông nghiệp gắn với du lịch sinh thái là một trong những giải pháp hướng đi.
Được các địa phương của tỉnh Bắc Ninh chú trọng khai thác nhằm nâng cao thu nhập cho người dân khu vực nông thôn, tạo ra sự phát triển bền vững cho nền nông nghiệp của mỗi địa phương.
Hạn chế tư duy sản xuất nông nghiệp.
Tư duy kinh tế nông nghiệp đang hướng người nông dân tạo ra nhiều sản phẩm theo nhu cầu của thị trường.
Ứng dụng khoa học công nghệ đáp ứng yêu cầu ngày càng cao về chất lượng, tiết giảm được chi phí nhưng lại đạt được lợi nhuận cao nhất có thể.
Chỉ với một nút bấm điện thoại thông minh hay điều khiển từ xa, hệ thống tưới nhỏ giọt hoặc phun sương sẽ vận hành cho cả khu vườn.
Giải pháp này đã giúp cho trang trại trồng dưa lưới ớt chuông của Hợp tác xã Nông nghiệp Công nghệ cao Tâm Phúc, xã Đại Lai, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh tiết kiệm đến 60% tiền chi phí nhân công.
Những người nông dân ở đây cũng cho biết, với hệ thống tưới tiết kiệm, điều khiển bằng điện thoại, họ chỉ mất khoảng 20 phút đồng hồ đã hoàn thành một lần tưới cho tất cả các khu nhà màng trong trang trại, có tổng diện tích hơn 7.000 m2.
Với công nghệ này không chỉ giúp tiết kiệm nguồn nước, sức lao động và chi phí trong sản xuất mà còn có thể thực hiện tưới ở bất cứ thời gian nào thấy phù hợp cho cây trồng.
Ngoài ra, phần mềm tưới thông minh điều khiển bằng điện thoại di động còn giúp tối ưu hóa việc sử dụng tài nguyên đất, nước và phân bón.
Từng bước giúp nông dân chuyển đổi từ nông nghiệp truyền thống sang nông nghiệp số, tạo ra cơ hội tăng năng suất và giá trị sản phẩm nông sản.

Trong chương trình chuyển đổi số, nông nghiệp là một trong những ưu tiên hàng đầu.
Việc ứng dụng công nghệ số trong nông nghiệp đã góp phần nâng cao giá trị sản phẩm.
Giúp nông sản của nông dân từng bước khẳng định chỗ đứng.
Thị trường, trở thành động lực để phát triển kinh tế ở địa bàn nông thôn. Sản xuất nông nghiệp theo cái chuyển đổi số thì cũng sẽ quan tâm đến sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, trong đó là tập trung vào những cái công nghệ thông minh, công nghệ tiên tiến. Thế thì chuyển đổi số trong nông nghiệp thì giúp cho cái người tiêu dùng có thể là biết được những cái sản phẩm mình đang sử dụng được xuất xứ và có cái nguồn gốc rõ ràng. Cái chuyển đổi số sẽ giúp cho những cái.
Phẩm trong nông nghiệp sẽ được minh bạch hóa. Với cách suy nghĩ này, người sản xuất sẽ giảm tất cả những gì có thể nếu không ảnh hưởng đến năng suất và chất lượng sản phẩm.
Bắt đầu từ giá nguyên liệu, cải tiến quy trình để giảm chi phí sản xuất, thu hoạch, bảo quản, chế biến, vận chuyển.
Chủ động tìm kiếm khách hàng bằng nhiều kênh bán hàng hoặc liên kết tiêu thụ sẽ bán được sản phẩm với giá hợp lý.
Từ đó nâng cao doanh thu và gia tăng lợi nhuận.
Tôi uống tôi thấy cái này nó uống nó.
Tốt cho sức khỏe, nó mát, nó thanh nhiệt cơ thể.
Thì cái sản phẩm này tôi mua đây thì cái chất lượng sản phẩm thì nó cảm thấy nó tốt.
Cái thứ hai của nó là cái giá cả ở đây nó phải chăng, nó nguồn gốc xuất xứ thì nó rõ ràng.
Những sản phẩm được trưng bày tại hội chợ triển lãm nông nghiệp quốc tế Agroviet.
Một sự kiện xúc tiến thương mại thường niên quan trọng của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Những sản phẩm nông nghiệp, sản phẩm ô cốp, sản phẩm đặc trưng tiêu biểu.
Của địa phương sẽ được bày bán tại đây.
Tuy nhiên, đây cũng là những sản phẩm bảo đảm quy định về chất lượng và nguồn gốc xuất xứ.
Đối với các doanh nghiệp khi tham gia vào hội chợ Agroviet.
Thì chúng tôi đều có yêu cầu quy định bắt buộc về các giấy chứng nhận đảm bảo được an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cũng như là đối với các sản phẩm OCOP thì có đầy đủ các hồ sơ.
Các cái văn bản chứng nhận sản phẩm đã được các cấp các ngành đánh giá đạt từ 3 sao, 4 sao.
Cho đến cái sản phẩm đạt OCOP quốc gia là 5 sao.
Để những sản phẩm nông nghiệp chất lượng có cơ hội tiến ra thị trường xuất khẩu.
Thì việc chuyển đổi tư duy nông nghiệp là tất yếu.
Nông nghiệp Việt Nam không cạnh tranh bằng số lượng, bằng khai thác tự nhiên.
Mà hướng đến cạnh tranh bằng sản xuất ít, sản xuất tiết kiệm.
Giảm bớt sức ép môi trường để đem lại hiệu quả cao hơn.
Giảm được một đồng chi phí nghĩa là đã tăng được một đồng lợi nhuận cho người nông dân nếu cùng giá bán ra.
Nó không đảm bảo an toàn.
Sau khi mà đã vào hợp tác xã và đã vào cái công nghệ về VietGAP.
An toàn hiện tại bây giờ là đang hướng về hữu cơ và cái giá thành đưa ra thị trường ấy tốt.
Nên là bà con rất là vui và rất là phấn khích.
Đã phấn khích đấy rồi thì là sản phẩm nó nâng cao được hơn, mà bà con hăng say làm hơn.
Thực tế cho thấy nền nông nghiệp và kinh tế nông thôn ở Việt Nam.
Đang thích ứng dần với cơ chế thị trường, chuyển đổi tư duy tăng sản lượng sang tăng giá trị.
Những mô hình nông nghiệp xanh được khuyến khích phát triển.
Sự đón nhận của người tiêu dùng chứng minh sự mạnh dạn thay đổi cơ cấu kinh tế.
Từ sản xuất nông nghiệp thuần túy sang dịch vụ.
Giúp người nông dân có thể làm giàu bằng tư duy kinh tế nông nghiệp.
Tại hội chợ lần này, chúng ta không chỉ trưng bày giới thiệu các nông sản mà chúng tôi cũng gắn với các cái điểm du lịch nông thôn.
Như vậy thì khi người tiêu dùng đến trực tiếp trải nghiệm, họ cũng nắm được cái nguồn gốc xuất xứ của cái sản phẩm đó.
Và từ đó nó tạo ra được những cái giá trị gia tăng cho sản phẩm.
Như vậy thì sản phẩm nó không chỉ dừng ở cái giá trị sử dụng.
Mà còn hơn thế, đằng sau đó là văn hóa, đằng sau đó là truyền thống.
Đằng sau đó là cái giá trị bảo tồn về môi trường của cái dòng sản phẩm đó.
Và nó đeo theo đúng cái hướng mà chúng ta đã tích hợp đa giá trị.
Bán những sản phẩm mà thị trường cần thay vì những sản phẩm mà mình có.
Người nông dân giờ đây.
Đã biết chú trọng đến chất lượng và giá trị của sản phẩm.
Thay vì chỉ chú trọng đến năng suất và sản lượng như trước kia.
Để chinh phục được những khách hàng khó tính nhất.
Và điều này đã giúp cho người nông dân Việt Nam làm giàu bằng chính những sản phẩm nông nghiệp của mình.
Nghị quyết số 19 nqtu khẳng định quan điểm.
Nông dân là chủ thể, là trung tâm của quá trình phát triển nông nghiệp.
Kinh tế nông thôn và xây dựng nông thôn mới.
Và khi người nông dân thay đổi tư duy từ sản xuất nông nghiệp sang kinh tế nông nghiệp.
Không chỉ khiến phương thức làm nông nghiệp thay đổi toàn diện và đồng bộ.
Từ đơn vị sản xuất đến chuỗi chế biến, phân phối.
Mà thông tin về một số mô hình kết nối giữa nông dân với thị trường.
Cũng góp phần quan trọng hạn chế rủi ro cung cầu.
Ổn định hiệu quả sản xuất, góp phần xây dựng một nền nông nghiệp phát triển bền vững.
Là một trong những loại hình mới tại Việt Nam.
Tuy nhiên, du lịch nông nghiệp vốn đã phát triển mạnh trên thế giới từ cách đây nhiều thập niên.
Vào khoảng những năm 80 của thế kỷ trước.
Mô hình này đã phát triển mạnh, đặc biệt tại khu vực châu Âu.
Khu vực này đã quy hoạch đất nông nghiệp và chỉ rõ những loại tài nguyên thích hợp.
Để sử dụng cho mục đích giải trí ngoài trời.
Dựa vào đó, các thành phố sẽ có những chương trình hành động cụ thể.
Phù hợp với điều kiện địa lý, kinh tế xã hội.
Du lịch nông nghiệp đặc biệt phát triển mạnh ở các quốc gia Trung Âu.
Nơi mà có khí hậu phù hợp và với xu hướng thu hẹp.
Diện tích canh tác đất nông nghiệp, tối đa hóa lợi nhuận.
Cho từng tấc đất thì du lịch nông nghiệp được đánh giá là cực kỳ hiệu quả trong vấn đề.